Do ảnh hưởng của cơn bão số 3 đã khiến nhiều đoạn đường trên địa bàn phường Phong Khê.
Thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh bị ngập sâu trong nước.
Ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của hàng trăm hộ dân.
Mặc dù đã hết mưa nhiều ngày nay, tuy nhiên đường trục chính dài gần 1 km.
Dẫn từ khu đào xá đến các trường học, Ủy ban nhân dân phường Phong Khê và một số điểm tại khu Dương Ổ.
Đống cao vẫn ngập nước từ 20 đến 50 cm khiến người và phương tiện tham gia giao thông gặp rất nhiều khó khăn.
Theo ghi nhận, chỉ có ô tô tải gầm cao di chuyển được, còn xe máy và các phương tiện khác đều bị chết máy.
Trước thực trạng này, chính quyền địa phương đã phối hợp với các cơ quan chức năng lắp đặt máy bơm để tạm thời tiêu thoát nước.
Tuy nhiên, đây chỉ là giải pháp tạm thời để ổn định đời sống cho nhân dân.

Và đã đóng máy và tổ máy đã bắt đầu hoạt động, thì hiện tại là trong vòng khoảng 23 đến 24 giờ nữa thì máy sẽ hoạt động bình thường và sẽ phục vụ cho cái việc tiêu nước trên địa bàn phường.
Được biết đây không phải là lần đầu tiên tình trạng ngập úng cục bộ xảy ra trên địa bàn phường Phong Khê.
Hy vọng với sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, đời sống của người dân nơi đây sẽ sớm được cải thiện.